Đoàn cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Vừa đồng chủ trì đối thoại quốc phòng an ninh Việt Nam Liên minh châu Âu lần thứ nhất tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Đoàn Việt Nam ta cũng đã tham dự hội nghị tư lệnh quốc phòng Liên minh châu Âu EU từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 11.
Trong quan hệ với EU, Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Việt Nam và EU cần tiếp tục trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao việc EU cử giảng viên hỗ trợ trung tâm huấn luyện thuộc Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
EU tái khẳng định quan điểm ủng hộ tự do, an ninh và an toàn hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Và cho biết EU đánh giá cao vị trí vai trò của Việt Nam trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Vì hòa bình, ổn định chung của mỗi khu vực và trên thế giới.
trước đó phát biểu tại hội nghị tư lệnh quốc phòng liên minh châu âu ngày hai mươi một tháng mười một
Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh bày tỏ mối quan tâm của Việt Nam đối với các nhiệm vụ huấn luyện.
Đào tạo của EU tại các nước châu Phi.
Khẳng định thiện trí hợp tác với EU với tư cách là đối tác có trách nhiệm của EU.
Trên cơ sở quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện.
Đặc biệt sau khi Việt Nam và Liên minh châu Âu đã ký kết hiệp định FTA.